Tiếp tục đẩy mạnh cung cấp các dịch vụ công trực tuyến trên môi trường điện tử, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Yêu cầu này được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác của Chính phủ triển khai đề án 06.
Nhấn mạnh tại phiên họp thứ 6 của tổ công tác vừa diễn ra ngày 29 tháng 7 tại Hà Nội.
Để đảm bảo tiến độ đề ra, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ, ban ngành, địa phương sớm hoàn thành các thủ tục đã đăng ký trong 6 tháng đầu năm 2022, nhưng đến nay chậm tiến độ.
Bên cạnh đó, cần đẩy mạnh ứng dụng thẻ căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử trên các lĩnh vực của đời sống.